hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chúng tôi không nghĩ rằng chính sách này có thể duy trì được khi xét đến hành vi của virus và những gì chúng tôi dự đoán về tương lai.
Chúng tôi đã thảo luận vấn đề này với các chuyên gia Trung Quốc và chúng tôi chỉ ra rằng cách tiếp cận như vậy sẽ không thể tiếp tục được.
Tôi nghĩ rằng một sự thay đổi sẽ rất quan trọng.
Ông Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết.
Việc thế giới đã hiểu biết hơn về virus gây nên COVID-19 cũng như có các công cụ tốt hơn để phòng chống dịch bệnh.
Cũng cho thấy đã đến lúc Trung Quốc phải thay đổi chiến lược.
Phát biểu sau ông Tedros, giám đốc phụ trách tình huống khẩn cấp của WHO Mike Ryan nói.
Chúng tôi luôn nói với tư cách WHO rằng chúng tôi cần phải cân bằng các biện pháp kiểm soát.
Với các tác động mà chúng gây ra đối với xã hội, đối với nền kinh tế, và việc điều chỉnh không phải lúc nào cũng dễ dàng.
Ông Ryan cũng lưu ý rằng Trung Quốc đã ghi nhận 15.000 ca tử vong kể từ khi virus được phát hiện lần đầu tiên.
Ở thành phố Vũ Hán vào cuối năm 2000.
Đây là con số tương đối thấp so với gần 1 triệu người ở Mỹ, hơn 664.000 người ở Brazil và hơn 524.000 người ở Ấn Độ.
Với số liệu như vậy, ông Ryan nói.
Việc quốc gia đông dân nhất thế giới này muốn thực hiện các biện pháp cứng rắn để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh là một điều có thể hiểu được.
Tuy nhiên, chính sách Zero Covid của Trung Quốc đã dẫn đến nhiều phản ứng trái chiều từ các nhà khoa học.
Cho đến những người dân nước này.
Hầu hết các quốc gia ban đầu cũng từng áp dụng chính sách này giờ đây đã bắt đầu có các chiến lược để sống chung với virus.